Số trái cây này bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk thu giữ khi tiến hành kiểm tra tại 4 sạp trái cây là Hải Liên, Xuân Hồng, Phú Vững và Chuân Đoài ở chợ đầu mối Tân Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, tại các sạp trái cây trên có 2.810 kg các loại trái cây gồm cam quýt không có nguồn gốc xuất xứ, thậm chí có một số quả trái cây đã hư hỏng nặng.
Chủ các sạp hàng khai nhận đã mua số trái cây trên từ nhiều nơi về để bán kiếm lời chứ không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa có thông tư 03/2022 TT về việc tạm ngừng kinh doanh tạm nhập, tái xuất mặt hàng khẩu trang y tế, găng tay y tế và bộ trang phục phòng chống dịch.
Theo đó, Bộ Công Thương thông tư 03/2022 TT-BCT quy định về việc tạm ngừng kinh doanh tạm nhập, tái xuất mặt hàng khẩu trang y tế, găng tay y tế và bộ trang phục phòng chống dịch có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 3 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Theo đó, các mã hàng khẩu trang y tế tạm ngừng kinh doanh tạm nhập, tái xuất gồm mã hàng 63079040, mã hàng 63079090, các mã hàng găng tay y tế tạm ngừng kinh doanh tạm nhập tái xuất gồm mã hàng 39262090, mã hàng 40151100, mã hàng 40151900.
Bộ trang phục phòng chống dịch gồm quần áo, kính, khẩu trang y tế, mũ bảo hộ, găng tay và giày.
Mã hàng 62101090 cũng tạm ngừng kinh doanh, tạm nhập tái xuất.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đồng ý phương án mở cửa trở lại các rạp chiếu phim và các cơ sở.
Địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật kể từ ngày mười tháng 2 theo đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản cho phép các rạp chiếu phim.
Các cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật trên địa bàn thành phố mở cửa từ ngày mười tháng 2.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã thống nhất với đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Đồng thời giao sở chủ trì phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã.
Triển khai thực hiện đúng quy định, đảm bảo an toàn hiệu quả, tuân thủ nghiêm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, di tích thắng cảnh Hương Sơn Chùa Hương sẽ đón khách trở lại.
Sau gần 20 ngày tạm dừng khai hội để phòng dịch COVID-19.
Theo đó, vào ngày 8 tháng 2, Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng ký văn bản thống nhất với đề nghị của huyện Mỹ Đức.
Liên quan đến đề xuất mở cửa tổ chức phục vụ đón khách về tham quan di tích quốc gia.
Đặc biệt là quần thể Hương Sơn Chùa Hương trong điều kiện thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp Sở Y tế hướng dẫn huyện Mỹ Đức.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 đảm bảo đúng hướng dẫn của Trung ương và thành phố.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu năm mới, ngư dân tại các làng biển của tỉnh Quảng Ngãi rất phấn khởi vì trúng lộc biển đầu năm.
Không chỉ tàu cá khai thác xuyên Tết xa bờ mà tàu cá đánh bắt vùng biển gần bờ cũng trúng đậm các mẻ lưới.
Đây là những dấu hiệu tốt lành hứa.
Một năm mới bội thu.
3 ngày nay, ngư dân của tỉnh Quảng Ngãi khai thác cá nục điếu liên tục bội thu.
Sau một đêm ra biển đánh bắt, có tàu khai thác được trên 10 tấn cá nục điếu.
Giá cá nục điếu từ 20 đến 30 đồng một kg nên có tàu thu về gần 300 triệu đồng.
Đây là chuyến biển đầu năm của thuyền.
Cũng mong là năm nay sẽ được mùa hơn so với các năm.
Tàu mình thì mới đi bữa đầu cũng được chục tấn vậy đó, cá nục. Và là quá ma mén cho bà con anh em.
Hơn 5.000 tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi hiện nay đã mở biển cho phiên biển đầu năm.
Nhiều tàu cá trúng lộc mùa biển ngay trong chuyến biển khởi hành đầu năm.
Đã tạo động lực cho ngư dân địa phương tích cực vươn khơi bám biển.
Và đặt nhiều kỳ vọng cho mùa biển mới năm 2024.
Cầu mong cho nó thuận lợi, cho bà con đánh bắt cho nó được nhiều kết quả.
Giá vàng trong nước bật tăng trở lại sau khi giảm mạnh vào ngày hôm qua mùng 8 tháng 2.
Theo đó, giá vàng tăng từ 100 đến 300 đồng một lượng so với chốt phiên hôm qua.
Ngày 9 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Sở này vừa có công văn số 565 gửi các đơn vị cung cấp ứng dụng hỗ trợ kết nối vận chuyển hành khách.
Bằng xe mô tô, xe gắn máy hai bánh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cho phép các đơn vị này được hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, các đại lý vé máy bay cho biết, chặng bay một chiều từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Từ mùng 8 đến hết mùng 10 Tết, tức là từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 2.
Vẫn đang rơi vào tình trạng hết vé hạng phổ thông, chỉ còn vé hạng thương gia.
Tuy nhiên, theo dự đoán, giá vé máy bay sẽ hạ nhiệt trong những ngày sau.
Thưa quý vị, không chỉ có những cơn sốt đất cục bộ trong năm 2021.
Mà ngay những ngày đầu năm 2022, tình trạng này tiếp tục tiếp diễn ở nhiều địa phương.
Bên cạnh việc các cơ quan quản lý nhà nước cần có những giải pháp, sự điều chỉnh để hạ nhiệt.
Minh bạch thị trường bất động sản thì các chuyên gia còn khuyến cáo những người có ý định đầu tư.
Bởi trong đó có sự bất hợp lý. Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Là người làm công việc chuyên xử lý mối cho một đơn vị của nhà nước.
Thế nhưng vào cuối năm 2019, anh Lê Tất Thành.
Có đầu tư vào một mảnh đất hơn 200 m2 ở khu vực ven đô.
Trong năm 2021, có đến 3 lần sốt đất, nghe nói đất ở khu vực của mình tăng thêm gần 20 triệu đồng một mét vuông.
Anh Thành quyết định giao bán, thế nhưng bán mãi mà đến nay chưa được.
Làm sốt ảo là do các nhà đầu cơ họ làm tung giá lên, còn thực chất là giá thực tế là không như thế.
Tại vì tôi thấy nó vô lý quá. Tôi thấy hiện tại là như các tỉnh rất nhiều, các tỉnh cũng xuất đảo vào.
Về tận huyện, không nói gì đâu, về tận xã. Vì đang có những cái hình thức là bây giờ biến đổi đất nông nghiệp thành đất sử dụng.
Nên là bị tăng sốt lên. Hệ lụy thì thực ra thì nó chỉ lợi ích cho nhóm đầu cơ về đất thôi.
Chứ còn những người dân như chúng ta thì sẽ bị không mua được và thứ hai là sẽ bị rất thiệt thòi, ảnh hưởng nặng nề luôn.
Giá đất hiện nay nó lên là những nhà đầu tư nó đồn thổi đất lên chứ không sốt ảo.
Chứ không phải là thực tế là không có đất sốt cao như thế.
Do đầu cơ họ đẩy giá lên chứ không phải là đất nó sốt cao như thế đâu.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, hiện nay giá đất nền tại một số điểm cục bộ của một số địa phương có mức ghi nhận tăng cao như vùng ven thủ đô Hà Nội.
Quốc Oai tăng 20%, Ba Vì tăng 45%, một số điểm thuộc các tỉnh như Hòa Bình tăng 46%, Bắc Ninh tăng 20%, Hưng Yên tăng 26%.
Chúng ta tham gia.
Đầu tư vào các dự án, các sản phẩm bất động sản.
Chúng ta phải xem xét tính pháp lý của cái sản phẩm bất động sản này là cái điều đầu tiên.
Nếu chúng ta không biết tự tính toán thì phải tìm đến các cái đơn vị tư vấn, các cái nhà môi giới hoặc các cái sàn giao dịch bất động sản chuyên nghiệp.
Cái thứ tư là chúng ta phải xem cái thị trường xung quanh cái sản phẩm đó.
Nó như thế nào.
Nếu chúng ta không thấy xung quanh cái thị trường này mà không thấy bóng dáng của những người tiêu dùng, của những nhà đầu tư thực sự thì chúng ta cũng cần phải nghiên cứu xem xét.
Việc tăng giá đất không chỉ do cò đất tung tin mà còn có hiện tượng các sàn giao dịch bất động sản câu kết nhau ôm hàng, làm giá, tạo sóng, gây sốt ảo.
Nhà đầu tư cần nắm bắt thông tin từ cơ quan chức năng để có kế hoạch đầu tư rõ ràng, cụ thể.
Phải tìm hiểu kỹ về cái dự án đó nếu chúng ta định mua đất ở dự án, nếu mà mua bán thì dự án ấy có thật hay không.
Tiến độ triển khai như thế nào.
Thứ hai nữa là huy động vốn thì việc huy động vốn đấy có phù hợp quy định luật nhà ở và các văn bản hướng dẫn hay không.
Thế còn đối với việc mua đất của những hộ gia đình cá nhân thì chúng ta cần cân nhắc xem là đất đấy đã có giấy chứng nhận quyền đất hay chưa.
Có đủ điều kiện chuyển nhượng hay không, có tranh chấp hay không, có được phép giao dịch hay không.
Tuy nhiên.
Trong bối cảnh bên bán tìm mọi cách để gia tăng tỷ lệ giao dịch thì người mua cần quan sát thị trường trên diện rộng để nắm được tình hình theo từng thời điểm.
Trước khi quyết định giao dịch, cần tiến hành kiểm tra xem thông tin quy hoạch có thật hay không, tiến độ thực hiện đến đâu.
Đồng thời, nên thận trọng thẩm định giá cả của lô đất mình định mua bằng nhiều phương pháp khác nhau.
Nếu nhận thấy giá bất hợp lý, không nên mua vào vì rủi ro rất lớn.
những thông tin vừa rồi cũng đã khiến tôi rất sợ
Khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.